Trong khuôn khổ tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 và thăm Nhật Bản.
Hôm nay tại Phủ Thủ tướng Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng nhất trí tiếp tục tăng cường mức độ tin cậy chính trị.
Thông qua việc duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Thủ tướng Abe Shinzo đã cảm ơn và nhận lời thăm tại Việt Nam.
Và dự hội nghị cấp cao ASEAN trong năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác về quốc phòng, an ninh.
Trong đó có hợp tác trong khuôn khổ ADMM cộng.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đặc biệt là việc hỗ trợ Việt Nam nâng cao chất lượng nông sản, phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ để triển khai hiệu quả.
Các dự án hợp tác ODA của Nhật Bản tại Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác theo hình thức hợp tác công tư PPP.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực.
Để xây dựng môi trường đầu tư thông thoáng, minh bạch và thuận lợi hơn nữa.
Trước khi tiến hành hội đàm cấp cao, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết.
Trao đổi 6 văn kiện bao gồm hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Công hàm trao đổi liên quan đến khoản viện trợ không hoàn lại cho dự án học bổng phát triển nguồn nhân lực.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Y tế Việt Nam và các cơ quan liên quan của Nhật Bản.
Bản ghi nhớ hợp tác về khung pháp lý cơ bản để thực hiện đúng chương trình lao động kỹ năng đặc định.
Biên bản ghi nhớ giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Viện Công nghệ Quốc gia Kosen Nhật Bản.
Hai nhà lãnh đạo cũng chứng kiến trao đổi hợp đồng vay vốn tài trợ các dự án năng lượng tái tạo.
Giữa Vietcombank và Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JBIC.